Đoàn đã vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Vòng hoa mang dòng chữ "Vô cùng thương tiếc đồng chí Trần Đại Quang". Sau phút tưởng niệm, đồng chí Nguyễn Phú Trọng cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đi vòng quanh linh cữu đồng chí Trần Đại Quang, nghiêng mình tiễn biệt người đồng chí thân thương, nhà lãnh đạo xuất sắc, tiêu biểu của Đảng và Nhà nước ta. Đoàn Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam do đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ làm trưởng đoàn, vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Đoàn Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam do đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn, vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Đoàn Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam do đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, quyền Chủ tịch nước làm trưởng đoàn, vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Hầu A Lềnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam làm trưởng đoàn, vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Xúc động ghi vào sổ tang, Thượng tướng Tô Lâm viết.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an cùng toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân viên lực lượng công an nhân dân vô cùng thương tiếc Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, thống lĩnh các lực lượng vũ trang nhân dân, Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, nguyên Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Nhà lãnh đạo xuất sắc của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Người lãnh đạo chỉ huy ưu tú của lực lượng công an nhân dân.
Tấm gương về lòng trung thành vô hạn với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Có nhiều công lao đóng góp đối với sự nghiệp xây dựng, bảo vệ, phát triển đất nước, vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Lực lượng công an nhân dân luôn ghi nhớ, học tập và nguyện nỗ lực phấn đấu.
Thực sự là thanh bảo kiếm, tuyệt đối trung thành, tin cậy, chỗ dựa vững chắc của Đảng, Nhà nước.
Nhân dân. Là lực lượng nòng cốt, xung kích trên mặt trận giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Xin kính cẩn nghiêng mình, vĩnh biệt đồng chí.
Cũng trong sáng nay tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh và xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn của tỉnh Ninh Bình, lễ viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng được tổ chức.
Các đồng chí lãnh đạo, đại diện Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, các cơ quan đoàn thể của tỉnh.
Và thành phố Hồ Chí Minh cùng cả hàng ngàn người dân đã tới viếng để bày tỏ sự tiếc thương trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đoàn lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh, nguyên lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh do Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân làm trưởng đoàn.
Vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại Hội trường Thống Nhất.
Tiếp đó, đoàn Bộ Công an khu vực phía Nam và nhiều đoàn đại biểu đại diện các bộ ban ngành đoàn thể trung ương.
Đại diện các tỉnh thành phía Nam, các tổ chức chính trị xã hội, những người đồng chí, đồng đội đã từng công tác với đồng chí Trần Đại Quang.
Đã đến viếng và chia buồn cùng gia quyến Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Còn tại Ninh Bình, đúng 7 giờ sáng nay, lễ viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng được tổ chức tại huyện Kim Sơn, nơi Chủ tịch nước đã sinh ra và lớn lên.
Trong niềm xúc động và tiếc thương vô hạn, lãnh đạo đại diện Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Cùng các cơ quan đoàn thể tỉnh Ninh Bình, các tầng lớp nhân dân trong tỉnh và một số tỉnh lân cận cùng gia đình dòng họ của Chủ tịch nước đã về viếng.
Từ sáng nay, các đại sứ quán Việt Nam tại các nước đã mở sổ tang để đón tiếp các đoàn khách nước sở tại, ngoại giao đoàn.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài tới viếng và chia buồn trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Sáng 26 tháng 9, Đại sứ quán Việt Nam ở Jakarta.
Đã tổ chức trang trọng lễ viếng và mở sổ tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Với sự tham dự của đại diện các đoàn ngoại giao, doanh nghiệp cùng đông đảo kiều bào tại Indonesia.
Trong sổ tang, các đại sứ, quan chức ngoại giao cấp cao đã bày tỏ sự cảm thông.
Và gửi lời chia buồn sâu sắc tới Chính phủ và nhân dân Việt Nam trước sự ra đi của Chủ tịch Trần Đại Quang.
Cùng ngày, ngay trước cuộc họp lần thứ 17 của Ủy ban các đại diện thường trực tại ASEAN.
Ở trụ sở Ban thư ký ASEAN tại Jakarta, các đại sứ, trưởng đại diện thường trực.
Và đại diện Ban thư ký ASEAN đã dành một phút mặc niệm tưởng nhớ Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Ban thư ký ASEAN cũng sẽ treo cờ rủ từ ngày 25 đến 27 tháng.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long đã tới Đại sứ quán Việt Nam.
Viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Viết trong sổ tang, Thủ tướng Singapore khẳng định Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đã cống hiến cả cuộc đời mình phục vụ đất nước, nâng cao cuộc sống của người dân.
Cũng như tăng cường vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Ông cũng là người luôn ủng hộ mạnh mẽ.
Làm sâu sắc hơn mối quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Singapore.
Và sẽ luôn được nhớ tới như là một người bạn vô cùng gần gũi của Singapore.
Đại sứ các nước tại Singapore, ngoại giao đoàn và bạn bè quốc tế.
Cùng đông đảo bà con Việt kiều, học sinh và sinh viên hiện đang sinh sống và làm việc.
Học tập tại nước sở tại cũng đã tới viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tại Thái Lan, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha.
Cũng đã tới Đại sứ quán Việt Nam ở thủ đô Bangkok.
Để đặt vòng hoa và viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nhấn mạnh những đóng góp của Chủ tịch với Việt Nam và ASEAN.
Sẽ luôn được ghi nhớ và trân quý bởi tất cả chúng ta.
Lễ viếng và tưởng niệm Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Cũng được tổ chức trọng thể tại các đại sứ quán Việt Nam ở nhiều nước.
Như Lào, Myanmar, Nhật Bản, Trung Quốc, Australia, Nga, Pháp, Ai Cập.
Trong bối cảnh đang diễn ra kỳ họp cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73.
Nhiều nguyên thủ quốc gia, người đứng đầu chính phủ và quan chức cấp cao.
Đã tới New York, Mỹ.
Dự họp cũng đã đến viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Được tổ chức trọng thể tại trụ sở của Phái đoàn Thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Trong bầu không khí trang nghiêm, xúc động.
Trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc, Đại sứ Đặng Đình Quý.
Đã nhắc lại những công hiến to lớn của Chủ tịch nước đối với đất nước, dân tộc.
Trong sổ tang, các nhà lãnh đạo, các đại sứ, trưởng phái đoàn.
Các quan chức ngoại giao cấp cao bày tỏ sự cảm thông.
Và gửi lời chia buồn sâu sắc tới chính phủ.
Và người dân Việt Nam trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chủ tịch Cuba ông Miguel Díaz-Canel viết.
Người dân và chính phủ Cuba sẽ luôn ghi nhớ đồng chí Trần Đại Quang.
Vì những đóng góp bền bỉ của đồng chí cho việc củng cố mối quan hệ lịch sử giữa hai quốc gia.
Chúng tôi xin gửi lời chia buồn sâu sắc nhất tới nhân dân, chính phủ và gia đình của đồng chí.
Trước đó, ngày 24 tháng 9, Liên Hợp Quốc cũng đã treo cờ rủ để tưởng nhớ Chủ tịch Trần Đại Quang.
Thưa quý vị và các bạn.
Cuộc đời của Chủ tịch nước Đại tướng Trần Đại Quang gắn với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Sau khi Chủ tịch nước Trần Đại Quang qua đời.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã có bài viết với nhan đề.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Sau đây, truyền hình Công an Nhân dân trân trọng giới thiệu những nội dung chính của bài viết.
Trong bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Trên 45 năm hoạt động cách mạng.
Đồng chí Trần Đại Quang được Đảng, Nhà nước, Bộ Công an và nhân dân tin tưởng.
Giao đảm nhiệm nhiều trọng trách.
Cục trưởng Cục Tham mưu An ninh.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo Tây Nguyên.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
các khóa mười mười một mười hai
Ủy viên Bộ Chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
các khóa mười một mười hai
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Thống lĩnh lực lượng vũ trang nhân dân.
Trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đại biểu Quốc hội.
khóa mười ba mười bốn
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Với hơn 43 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Trong đó hơn 20 năm.
Đảm nhiệm các chức vụ lãnh đạo.
Chỉ huy quan trọng của lực lượng công an.
Đồng chí Trần Đại Quang.
Luôn nêu tấm gương sáng.
Về lòng trung thành vô hạn.
Với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Tinh thần chiến đấu quả cảm.
Nỗ lực phấn đấu vì mục tiêu.
Lý tưởng cách mạng cao cả của Đảng.
Vì bình yên cuộc sống, hạnh phúc của nhân dân.
Quán triệt sâu sắc.
Vận dụng sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đường lối chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Về bảo vệ an ninh trật tự.
Đồng chí đã cùng tập thể Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo.
Nắm chắc thời cơ, thuận lợi.
Nhận rõ nguy cơ, thách thức.
Chủ động đổi mới nhận thức, tư duy lý luận.
Quan điểm, tư tưởng chỉ đạo.
Về bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trong tình hình mới.
Kịp thời tham mưu đề xuất.
Tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp, toàn diện của Đảng.
Sự quản lý tập trung, thống nhất của nhà nước.
Vận dụng sáng tạo đường lối đổi mới của Đảng.
Gắn kết chặt chẽ.
Giữa đổi mới tư duy lý luận với thực tiễn.
Đồng chí đã chỉ đạo toàn lực lượng công an.
Đổi mới sâu sắc, đồng bộ.
Toàn diện các mặt công tác công an.
Hoàn thiện phương châm, nguyên tắc, biện pháp.
Chiến thuật chiến đấu.
Với các loại đối tượng tội phạm.
Chủ động, nhạy bén, nắm chắc tình hình.
Âm mưu, hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch phản động.
Những yếu tố gây mất ổn định.
Trong nội địa, nội bộ.
Hoạt động của các loại tội phạm.
Dự báo các tình huống phức tạp.
Để chủ động ứng phó.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Tập trung giải quyết ổn định.
Các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Ngay từ đầu và tại cơ sở.
Chủ động tham mưu đề xuất.
Với Đảng, Nhà nước.
Các giải pháp đẩy mạnh đấu tranh.
Ngăn chặn các biểu hiện tự diễn biến.
Tự chuyển hóa trong nội bộ.
Xây dựng và triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các phương án, kế hoạch.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Các sự kiện chính trị quan trọng.
Các ngày lễ lớn, các hội nghị quốc tế.
Được tổ chức tại Việt Nam.
Các đoàn khách quốc tế đến thăm và làm việc.
Tại Việt Nam.
Hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Ở trong và ngoài nước.
Các mục tiêu quan trọng về chính trị, kinh tế.
Văn hóa xã hội.
Tập trung chỉ đạo quyết liệt.
Phối hợp chặt chẽ với Viện Kiểm sát.
Tòa án trong điều tra, truy tố.
Xét xử các vụ án.
Đặc biệt là các vụ án kinh tế.
Tham nhũng lớn, thu hồi tài sản.
Bị chiếm đoạt, đảm bảo đúng người.
Đúng tội, đúng pháp luật.
Được Đảng, Nhà nước ghi nhận đánh giá cao.
Nhân dân đồng tình ủng hộ.
Tăng cường hiệu lực, hiệu quả.
Quản lý nhà nước, chủ động nghiên cứu.
Những vấn đề mới phát sinh.
Tập trung xây dựng, đề xuất bổ sung, sửa đổi.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Về an ninh trật tự.
Tạo cơ sở pháp lý thực hiện.
Các mặt công tác công an.
Thấm nhuần sâu sắc tư tưởng.
Quan điểm của chủ nghĩa Mác Lênin.
Của Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về vai trò to lớn của nhân dân.
Đồng chí đặc biệt quan tâm.
Công tác tuyên truyền, giáo dục.
Vận động các tầng lớp nhân dân.
Tích cực tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật.
Coi nhân dân là cội nguồn sức mạnh.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Là điều kiện cơ bản.
Để nhân dân thực hiện quyền làm chủ.
Trên lĩnh vực bảo vệ an ninh trật tự.
Đồng chí đã cùng tập thể.
Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch vững mạnh.
Coi đây là khâu đột phá.
Tạo động lực thúc đẩy.
Nâng cao chất lượng hiệu quả.
Các mặt công tác công an.
Xuất phát từ yêu cầu, nhiệm vụ.
Và tình hình thực tiễn.
Tập trung đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy.
Bố trí lực lượng theo hướng.
Chuyên sâu, tinh gọn đầu mối.
Tăng cường cho lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Hướng về cơ sở.
Chú trọng công tác đào tạo.
Bồi dưỡng nghiệp vụ.
Nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ.
Nâng cao tiềm lực, sức mạnh của lực lượng công an.
Gắn kết sức mạnh dân tộc.
Với sức mạnh thời đại.
Đồng chí và Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an chỉ đạo chủ động mở rộng.
Phát triển quan hệ đối ngoại.
và hợp tác quốc tế giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với an ninh, cảnh sát.
Nội vụ các nước.
Tham gia sâu rộng và ngày càng có hiệu quả.
Vào các cơ chế hợp tác an ninh.
Khu vực và toàn cầu.
Qua đó tạo được thế trận mới, vững chắc.
Có tiếng nói quan trọng.
Trong việc giải quyết các vấn đề quốc tế.
Về đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nâng cao tiềm lực vị thế của công an Việt Nam.
Góp phần đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Và thúc đẩy phát triển quan hệ hữu nghị.
Hợp tác với các nước trên thế giới.
Mặc dù đảm nhiệm nhiều trọng trách.
Đồng chí vẫn dành thời gian.
Tâm huyết và trí tuệ.
Chỉ đạo tổng kết thực tiễn.
Nghiên cứu phát triển lý luận công an nhân dân.
Với hàng trăm công trình nghiên cứu khoa học.
Giáo trình, đầu sách, bài viết, bài giảng.
Và những quan điểm tư tưởng chỉ đạo.
Mang tầm chiến lược của đồng chí.
Về an ninh trật tự.
Đã góp phần quan trọng.
Trong việc hoàn thiện hệ thống lý luận công an nhân dân.
Và hệ thống giáo trình giảng dạy.
Trong các học viện, trường Công an Nhân dân.
Cuối bài viết.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Cuộc đời và sự nghiệp hoạt động cách mạng.
Của đồng chí Đại tướng, Giáo sư, Tiến sĩ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nhà lãnh đạo của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Người lãnh đạo chỉ huy ưu tú.
Của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Là tấm gương.
Để các thế hệ cán bộ, chiến sĩ.
Lực lượng công an nhân dân.
Học tập và noi theo.
Để đảm bảo các nghi thức.
Tại lễ tang cấp nhà nước.
Của đồng chí Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Được cử hành trang trọng và uy nghiêm.
Vào ngày hôm nay thì công tác.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn mọi hoạt động.
Đã được các lực lượng phối hợp triển khai đồng bộ.
Và hiệu quả tại khu vực diễn ra buổi lễ.
Tại nhà.
Tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Các lực lượng.
Theo các chức năng, nhiệm vụ.
Được phân công đã tiến hành.
Bố trí sắp xếp lực lượng, cắm chốt.
Bảo vệ xung quanh khu vực tổ chức.
Tang lễ ngay từ sớm.
Trách nhiệm nặng nề.
Nhưng cũng rất vinh quang.
Của những người được trực tiếp đóng góp.
Một phần sức nhỏ bé của mình.
Bảo vệ an ninh an toàn.
Lễ quốc tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Hôm nay thì là một trong những.
Bạn thanh niên.
Đứng trong hàng ngũ lực lượng bảo vệ lễ tang.
Của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Em cũng cảm thấy rất là vinh dự.
Và xúc động là có một niềm thương tiếc.
Đối với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chúng tôi triển khai lực lượng.
Ngày hôm qua là chúng tôi chuẩn bị.
Từ chiều ngày hôm qua đến tận tối khuya mới về.
Và sáng hôm nay bắt đầu từ 6 giờ sáng.
Chắc là cũng phải hết ngày hôm nay.
Và sang ngày mai nữa.
Thì chúng tôi cảm thấy rất là vinh dự.
Thay mặt cho cái lực lượng vũ trang.
Của thành phố.
Phục vụ lễ tang.
Đối với Chủ tịch nước.
Tại khu vực tổ chức lễ viếng.
Công tác kiểm tra an ninh.
Đã được thắt chặt.
Lực lượng cảnh vệ đã triển khai.
Các phương án, kế hoạch bảo vệ.
Tuyệt đối an ninh, an toàn.
Các hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đoàn khách quốc tế.
Và nguyên thủ quốc gia các nước đến viếng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Ninh Bình.
Lực lượng cảnh sát cơ động, giao thông.
Công an thành phố Hà Nội.
Được huy động 100% quân số.
Đã tiến hành hướng dẫn.
Sắp xếp, phân luồng phương tiện.
Đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy.
và một số nhiệm vụ khác.
Trong thời gian diễn ra lễ viếng.
Với yêu cầu cao nhất.
Không để xảy ra các tình huống.
Đột xuất, bất ngờ.
Nhiệm vụ chúng tôi là đảm bảo an ninh trật tự.
Cho toàn bộ khu vực xung quanh.
Của lễ viếng đồng chí xung quanh số 5 Trần Thánh Tông.
Thì đã bố trí cán bộ chiến sĩ từ.
Từ rất là sớm.
Đến hiện nay là cán bộ chiến sĩ đã nhận thức rất rõ.
Và nhiệm vụ của mình.
Đảm bảo an ninh tốt.
Cho lễ viếng được hoàn thành tốt.
Nhiệm vụ cán bộ chiến sĩ.
Khi mà bắt đầu của đám tang thì chúng tôi triển khai lực lượng.
Phối hợp cùng với lực lượng khác để.
Kiểm soát toàn bộ.
Người ra bài và.
Phối hợp với các đơn vị khác đảm bảo trật tự.
Tại trong phòng.
Nơi diễn ra các cái hoạt động viếng.
Của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cũng như là.
Quần chúng nhân dân.
Ngày mai sẽ diễn ra lễ truy điệu.
Và lễ an táng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đến thời điểm hiện nay.
Các phương án, kế hoạch cụ thể.
Phối hợp tham gia đảm bảo an ninh.
An toàn lễ quốc tang.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đã được các lực lượng, đơn vị.
Và địa phương chủ động triển khai.
Theo đúng nội dung, yêu cầu.
Và tiến độ của các hoạt động.
Trong lễ quốc tang Chủ.
Tịch nước.
Chiều mai sẽ diễn ra lễ an táng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tại quê nhà huyện Kim Sơn.
Của tỉnh Ninh Bình.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Mọi công tác chuẩn bị cuối cùng.
Đã được hoàn thiện.
Để kịp tiến độ đảm bảo đúng nghi thức quốc tang.
Trong đó thì công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông.
Đã được các lực lượng chức năng hoàn tất.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Cho các đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đoàn khách quốc tế và người dân.
Đến tiễn đưa Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Ngay từ sáng sớm hôm nay.
Hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Ninh Bình.
Đã triển khai bố trí lực lượng.
Tiến hành rà soát, kiểm tra an ninh.
Tại khu vực tổ chức lễ viếng.
Và nơi an táng của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đơn vị cũng đã xây dựng phương án.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Bố trí lực lượng ô tô.
Dẹp đường, báo đường.
Đảm bảo thông suốt lộ trình di quan.
Cố Chủ tịch nước.
Lực lượng công an Ninh Bình.
Đã chủ động xây dựng các phương án.
Về an ninh trật tự.
Trong đó có phương án đảm bảo.
Tuyệt đối an toàn an ninh trật tự.
Nơi diễn ra tổ chức lễ an táng của Chủ tịch nước.
Tại xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn.
Phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự công cộng trên các cái khu vực công cộng.
Các tuyến đường giao thông.
Từ địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Cầu non nước.
Về qua thành phố Ninh Bình.
Qua huyện Yên Khánh.
Qua huyện Kim Sơn.
Về đến địa bàn xã Quang Thiện.
Là nơi an táng Chủ tịch nước.
Các cái phương án phòng chống cháy nổ.
Đảm bảo thông tin liên lạc.
Được triển khai thực hiện một cách hết sức.
Kỹ lưỡng, nghiêm túc.
Các lực lượng được phân công rất cụ thể.
Vào các vị trí chiến đấu.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Về an ninh trật tự.
Bên cạnh lực lượng công an.
Thì lực lượng quân đội, dân phòng, các đoàn thể xã hội.
Như Mặt trận Tổ quốc, thanh niên, phụ nữ.
Cũng được huy động đảm bảo an ninh trật tự.
Không để xảy ra các trường hợp bất ngờ, bị động.
Cũng như tổ chức phát nước miễn phí.
Hỗ trợ người dân tham gia lễ viếng.
Lễ an táng Chủ tịch nước.
Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch.
Để tổ chức thành các lực lượng.
Một là lực lượng bảo đảm sẵn sàng chiến đấu.
Cùng với công an ở các chốt, các tuyến đường.
Giao thông trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Thứ hai là phối hợp với các lực lượng.
Để bảo đảm được cái nghi lễ trang trọng.
Của quốc gia tại xã Khánh Thiện, Quang Thiện.
Huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Và chúng tôi đã tổ chức cho cán bộ chiến sĩ là.
Thường xuyên canh gác, túc trực.
Và phối hợp để tăng cường cái công tác.
Nắm tình hình trên địa bàn.
Tính đến thời điểm này.
Mọi công tác chuẩn bị đã hoàn tất.
Đảm bảo đúng kế hoạch, phương án đề ra.
Vào lúc 7 giờ 30 phút sáng ngày mai.
Lễ truy điệu đồng chí Trần Đại Quang.
Được tổ chức tại nhà tang lễ quốc gia.
Số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ an táng từ 15 h 30 phút cùng ngày.
Tại xóm 13 xã Quang Thiện.
Huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Sau 3 ngày làm việc tích cực, nghiêm túc, trách nhiệm.
Chiều ngày hôm nay tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Đã diễn ra phiên làm việc cuối cùng.
Đại hội Công đoàn Việt Nam khóa 12.
Tới dự có đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Tại phiên bế mạc Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Đã bầu 161 đại biểu.
Và Ban Chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khóa 12.
Tại hội nghị lần thứ nhất.
Ban Chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khóa 12.
Đã bầu 22 đồng chí vào đoàn chủ tịch.
Ông Bùi Văn Cường.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khóa 11.
Tái đắc cử chức Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khóa 12.
Với 100% số phiếu tín nhiệm.
Cũng trong phiên bế mạc, đại hội đã biểu quyết.
Thông qua nghị quyết Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam.
trong đó mục tiêu tổng quát nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Là nâng cao hiệu quả đại diện.
Chăm lo bảo vệ quyền lợi của đoàn viên và người lao động.
Vì việc làm bền vững, đời sống ngày càng cao.
Tuyên truyền giáo dục, nâng cao giác ngộ giai cấp.
Bản lĩnh chính trị, tinh thần yêu nước.
Hiểu biết pháp luật, trách nhiệm cao, tay nghề giỏi.
Góp phần xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam lớn mạnh.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp ngài Kenichi Yamato.
Phó Tổng Giám đốc cấp cao của Ban Đông Nam Á.
Và Thái Bình Dương, trụ sở JICA.
Kiêm Phó trưởng đại diện văn phòng JICA tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quý Vương đánh giá cao.
Chính phủ Nhật Bản đã dành cho Việt Nam.
Các dự án phát triển.

Như giao thông, cải cách thủ tục hành chính.
Đào tạo nhân lực xóa đói giảm nghèo.
Qua việc ngày càng tăng cường nguồn vốn ODA.
Dành cho Việt Nam.
Sự hỗ trợ của chính phủ Nhật Bản.
Thông qua văn phòng JICA tại Việt Nam.
Có ý nghĩa quan trọng đối với Việt Nam.
Trong duy trì ổn định xã hội và phát triển kinh tế.
Liên quan tới dự án.
Nâng cao năng lực cho lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sử dụng vốn vay ODA của chính phủ Nhật Bản.
Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh.
Sự cần thiết của dự án.
Đối với việc nâng cao năng lực cho lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Việt Nam.
Thứ trưởng đề nghị JICA.
Tiếp tục phối hợp với Bộ Công an Việt Nam.
Để nhanh tiến độ thẩm định và công bố dự án.
Sau khi Thủ tướng Chính phủ Việt Nam.
Phê duyệt chủ trương đầu tư dự án.
Sử dụng vốn ODA.
Sớm cử đoàn tư vấn phối hợp với.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Xây dựng thiết kế kỹ thuật của dự án.
Xem xét triển khai ngay.
Hợp phần hỗ trợ kỹ thuật về đào tạo, huấn luyện.
Trong năm 2019.
Để chuyển giao các kỹ chiến thuật chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ cho lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Việt Nam.
Thứ trưởng Lưu Quý Vương cũng nêu rõ.
Bộ Công an Việt Nam tích cực hơn nữa.
Trong việc phối hợp với văn phòng JICA.
Tại Việt Nam.
Triển khai có hiệu quả các dự án hợp tác.
Giữa hai bên và tạo điều kiện tốt nhất.
Cho các hoạt động của văn phòng JICA.
Tại Việt Nam.
Ngài Kenichi Yamatomo khẳng định.
Những năm gần đây.
Quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Đang phát triển mạnh mẽ trên mọi lĩnh vực.
Đồng thời cho biết sẽ tiếp tục nỗ lực hết mình.
Đóng góp tích cực hiệu quả.
Thúc đẩy mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với Jica nói riêng.
Giữa hai nước nói chung ngày càng phát triển hơn nữa.
Nhân dịp này, ngài Kenichi Yamatomo.
Bày tỏ lời chia buồn sâu sắc nhất.
Đến chính phủ, nhân dân Việt Nam.
Trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đã phát huy sức lãnh đạo to lớn.
Trong sự nghiệp xây dựng quan hệ hợp tác chặt chẽ.
Trên nhiều lĩnh vực của quan hệ đối tác chiến lược.
Nhật Bản, Việt Nam.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Ba Đình khởi tố điều tra vụ cháy.
Gần Bệnh viện Nhi Trung ương làm hai người tử vong.
Tuần lễ cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Khóa 73 được khai mạc tại New York, Mỹ.
Với sự tham gia của lãnh đạo và đại diện.
Quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc.
Sau một ngày xét xử, Tòa án Nhân dân huyện Bắc Bình.
Của tỉnh Bình Thuận đã tuyên án đối với 15 bị cáo.
Về tội gây rối trật tự công cộng trên quốc lộ 1A.
Thuộc thị trấn Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình.
vào ngày mười một tháng sáu năm hai nghìn mười tám
Phiên tòa sơ thẩm được tiến hành công khai.
tại trung tâm giáo dục công an
Thường xuyên và hướng nghiệp huyện Bắc Bình.
theo các trạm vào sáng ngày mười một tháng sáu
Có rất đông người dân tham gia tụ tập.
Tại khu vực quốc lộ 1A thuộc huyện Bắc Bình.
Một số đối tượng quá khích đã bao vây.
La hét vu cáo công an đánh người.
Rồi dùng bom xăng, gậy gộc, gạch đá.
Tấn công lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Không dừng lại, đàn ông tiếp tục xông vào.
Trụ sở công an tấn công ném đá.
Dùng gậy gộc bom xăng đốt xe ô tô.
Đập phá nhiều tài sản, công cụ hỗ trợ.
Của Trung đoàn 25 và trạm cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy Phan Rí.
Hậu quả khiến nhiều chiến sĩ bị thương tích.
Hai xe ô tô bị cháy hoàn toàn.
Xe mô tô, ô tô và nhiều vật dụng khác.
Bị hư hỏng.
Vụ việc còn gây ách tắc giao thông trên quốc lộ 1A.
Suốt 6 tiếng đồng hồ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo với tổng mức án gần 50 năm tù.
Liên quan đến vụ cháy khu nhà trọ.
Gần Bệnh viện Nhi Trung ương.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ba Đình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Quy định tại điều ba trăm.
Bộ luật hình sự năm 2015.
trước đó khoảng mười bảy h ngày mười bảy tháng chín
Tại ngách tập thể cơ khí C7.
Ngõ 879 Đê La Thành.
Phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra vụ cháy lớn.
Làm chết 2 người, cháy 20 nhà.
Ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của 31 hộ.
chín mươi chín nhân khẩu
Thiệt hại tài sản sơ bộ ước tính khoảng 2,8 tỷ đồng.
Bước đầu nguyên nhân gây cháy được xác định.
Do chập mạch điện.
Năm tù giam là bản án.
Dành cho bị cáo Nguyễn Việt Khoa.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
trú tại xã Phú Mỹ.
Huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Về hành vi giết người.
Phiên tòa sơ thẩm vừa được Tòa nhân dân tỉnh Cà Mau.
Đưa ra xét xử vào ngày hôm nay.
Theo cáo trạng vào ngày 3 tháng 1.
Năm 2018, Nguyễn Việt Khoa và ông Châu Văn Công.
Người cùng xóm có tổ chức nhậu.
Tại nhà khoa.
Trong lúc uống rượu, Khoa và ông Công có nảy sinh mâu thuẫn.
Khoa đã đánh ông Công.
Đồng thời dùng tay bóp cổ làm ông Công tử vong.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử.
Đã tuyên phạt Nguyễn Việt Quang.
9 năm tù giam về tội giết người.
Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay.
Của truyền hình Công an Nhân dân xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.